Cho ý kiến tại buổi tiếp xúc cử tri huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh việc đền bù đất cho dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Cần tiến hành khẩn trương nhưng phải bảo đảm chặt chẽ.
Đồng chí cho rằng đây là dự án trọng điểm quốc gia, quá trình thực hiện đòi hỏi sự nỗ lực rất lớn.
Của cả chính quyền và người dân tỉnh Đồng Nai vì diện tích giải phóng mặt bằng rất lớn.
Số hộ bị ảnh hưởng rất nhiều.
Đối với những trường hợp người dân trong vùng dự án chưa thỏa mãn về chính sách áp giá đền bù.
Các ngành chức năng cần kịp thời giải thích, trao đổi để tạo sự đồng thuận.
Ngoài vấn đề chính sách đền bù giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư.
Đào tạo nghề cho người dân trong vùng dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Cử tri trên địa bàn cũng có kiến nghị về tình trạng xuống cấp của một số tuyến đường giao thông.
Ô nhiễm môi trường từ hoạt động sản xuất công nghiệp.